Một vụ tấn công táo tợn vào các cán bộ bảo vệ rừng vừa xảy ra tại Lâm Đồng.
Trong quá trình làm việc, ba cán bộ bảo vệ rừng đã bị một số đối tượng tấn công.
Khiến một người chết và hai người bị thương.
Trước đó nhận được thông tin tại tiểu khu 243, xã Phi Tô, huyện Lâm Hà.
Có một số người lấn chiếm đất rừng để lập vườn sản xuất nông nghiệp.
Các cơ quan chức năng địa phương đã nhanh chóng lập đoàn để tiến hành kiểm tra.
Vụ việc xảy ra ngày 8 tháng 8, khi nhận được thông tin.
Ban quản lý rừng phòng hộ Nam Ban, Ban lâm nghiệp xã Phi Tô.
Và các đơn vị liên quan của huyện Lâm Hà phối hợp xử lý.
Đoàn tiến hành kiểm tra hiện trường, sau đó mời một số người làm bản cam kết không lấn chiếm đất rừng.
Khi đoàn rời khỏi hiện trường gần 2 km, bất ngờ bị rất đông đối tượng cầm hung khí truy sát.
Vụ tấn công táo tợn bất ngờ khiến anh Nguyễn Ái Tĩnh, 49 tuổi.
Cán bộ Ban Quản lý rừng phòng hộ Nam Ban chết tại chỗ.
Hai người khác là anh Tân Khoa, 21 tuổi, đang thử việc tại Ban Quản lý rừng phòng hộ Nam Ban.
Và anh Triệu Vũ Hiệp, phó ban lâm nghiệp xã Phi Tô bị chém vào đầu bị thương.
Phải chuyển cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Lâm Đồng.

bị chém vào đầu bị thương phải chuyển cấp cứu tại bệnh viện đa khoa tỉnh lâm đồng

Theo dõi điều trị tiếp. Hiện tại trường hợp này cũng ổn định, không có vấn đề gì. Mới đây, trên địa bàn huyện Lâm Hà cũng xảy ra vụ chống người thi hành công vụ nghiêm trọng.
Hai đối tượng hung hãn phóng dao truy sát lực lượng kiểm lâm.
Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng tỉnh Lâm Đồng, huyện Lâm Hà tiến hành điều tra xử lý nghiêm.
Theo quy định của pháp luật.